Tỉnh Phú Yên đã quyết định phân bổ hơn 18 tỷ đồng hỗ trợ người nuôi ở thị xã Sông Cầu.
Vì tôm hùm bị chết hàng loạt xảy ra từ ngày 24 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6 năm 20mười chín.
Theo đó, người nuôi tôm hùm bị thiệt hại từ hơn 70% được hỗ trợ theo định mức trên 3 triệu đồng.
Và từ 30% đến 70% được hỗ trợ 2 triệu đồng trên một mét khối lồng nuôi.
Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu là vùng nuôi lớn nhất của tỉnh Phú Yên.
Khi xảy ra dịch bệnh, tôm hùm chết lên đến hơn 1,6 triệu con, chiếm gần 46,6% số lượng tôm hùm của 693 hộ đang nuôi.
Qua xét nghiệm 23 mẫu tôm hùm và mẫu thức ăn, nước, bùn, các ngành chức năng xác định.
Nguyên nhân chính là do môi trường nuôi bị ô nhiễm quá nặng, quá trình tích lũy thức ăn dư thừa.
Chất thải trong lồng nuôi thủy sản và sinh hoạt thời gian dài.
Ngoài ra, thời tiết diễn biến bất thường, kết hợp tảo phát triển mạnh tại khu vực nuôi, gây thiếu oxy tầng đáy.